Liên quan đến thông tin một hành khách bay trên chuyến bay của Vietnam Airlines đi từ Campuchia đến Nhật Bản.
Và có quá cảnh tại Việt Nam được xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Và đến thời điểm hiện tại thì hệ thống phòng dịch của thành phố Hồ Chí Minh đã truy tìm và xác minh được 5 hành khách đi cùng.
Với người nhiễm trên chuyến bay nhập cảnh vào Việt Nam.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin từ Nhật Bản về ca nhiễm COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh lập tức thực hiện việc xác minh danh tính 6 hành khách nhập cảnh vào Việt Nam trên chuyến bay VN813.
bao gồm một người Việt và 5 người nước ngoài.
Trước đó đã xác minh được một hành khách người Việt Nam và người này đã được đưa vào khu cách ly tập trung của thành phố.
Trong khi những người thân thì thực hiện việc cách ly tại nhà.
Thông tin mới nhất từ công an cửa khẩu, năm hành khách người nước ngoài còn lại đã xuất cảnh trong ngày 4 tháng 3.
Bao gồm một người Philippines về Philippines, ba người Pháp đến Bangkok, Thái Lan.
Người Australia về.